Tiếp tục đẩy mạnh việc triển khai chỉ thị số 03/2014 CTTG ngày 20 tháng 2 năm 2014 của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường chỉ đạo và thực hiện các biện pháp bảo tồn các loài động vật hoang dã nguy cấp quý hiếm.
Hội đồng đội Trung ương, Tổng công ty Bưu điện Việt Nam, Hội tem Việt Nam phối hợp tổ chức cuộc thi tìm hiểu và sưu tập tem bưu chính dành cho thiếu nhi năm 2018 với chủ đề Bảo vệ động vật quý hiếm qua tem bưu chính.
Cuộc thi dành cho các đội viên thiếu niên từ 8 đến 15 tuổi đang sinh hoạt, học tập tại các trường tiểu học, trung học cơ sở, các cung, nhà thiếu nhi, trung tâm hoạt động thanh thiếu nhi và ở địa bàn dân cư trong cả nước.
Các em trong độ tuổi quy định là người nước ngoài đang sinh sống, học tập tại Việt Nam.
Qua cuộc thi này thì cũng muốn là để thứ nhất là để giáo dục cho các em cái lòng yêu thương động vật và bảo vệ động vật.
Thí điểm chung tay cùng với toàn xã hội giáo dục trong lớp trẻ.
Tiếp theo là chúng tôi cũng muốn là gây dựng cái phong trào sưu tập tem.
Cái con tem bưu chính tuy nhỏ bé nhưng mà nó hàm chứa rất nhiều ý nghĩa.
Nó ngoài cái nét văn hóa thì còn là lịch sử.
Các em qua con tem các em có thể tìm hiểu được lịch sử ra đời của con tem.
Với các câu hỏi được thiết kế theo hướng mở cùng nhiều điểm mới trong thể lệ.
Ban giám khảo của cuộc thi đã đưa ra những tiêu chí để chọn ra những bài.

Các lần trước thì chỉ có một câu hỏi tự luận.
Lần này là hai.
Cái mới ở đây đấy là yêu cầu các em động não và nhờ vả vào các em nữa.
Để xem với cái trí tuệ, với cái tấm lòng của các em như thế.
Thì các em gợi ý cho những người mà đang có trách nhiệm.
Trong khuôn khổ lễ phát động.
Các em học sinh trường tiểu học.
các em học sinh trường tiểu học
Đã có những tiết mục văn nghệ thể hiện sự hưởng ứng và hiểu biết của các em.
Đối với chủ đề bảo vệ động vật quý hiếm của cuộc thi năm nay.
Với mong muốn em được tìm hiểu và bảo vệ các động vật quý hiếm.
Và em sẽ tuyên truyền cho các thành viên trong gia đình của mình.
Các em nhi đồng trong sao do em phụ trách.
Để các em và các người thân trong gia đình của mình.
Cùng nhau chung tay gìn giữ và bảo vệ các động vật quý hiếm.
Ngăn chặn việc săn bắn, ngăn chặn việc săn bắn và sử dụng các cơ quan bộ phận.
Trong cơ thể động vật quý hiếm và ngăn chặn việc buôn bán chúng ạ.
Cuộc thi diễn ra từ nay đến ngày 15 tháng 4 năm 2015.
Địa chỉ nhận bài dự thi: Trung tâm Hỗ trợ và Phát triển Thiếu nhi Việt Nam.
64 Bà Triệu, Hoàn Kiếm, Hà Nội.